Đối tượng Đinh Thị Cúc sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại số 214 đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái. Đối tượng Hà Thị Nga sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Sa Lung, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Bùi Văn Cường sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại ngõ 82, tổ 2, khối 9, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.